Thưa quý vị và các bạn, Tuyên Quang là một tỉnh miền núi có 22 dân tộc anh em cùng sinh sống.
Ở tất cả 7 huyện thành phố trên địa bàn.
Trong đó dân tộc Tày có tỷ lệ dân số đứng thứ hai sau dân tộc Kinh.
Người Tày ở Tuyên Quang còn lưu giữ cả một kho tàng tri thức dân gian độc đáo.
Bắt nguồn trong lao động sản xuất và trong các nghi lễ hội hè.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Đài Truyền hình Nhân dân hôm nay,
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự Đồng bào Tày ở Tuyên Quang và kho tàng tri thức dân gian.
Phóng sự do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Tuyên Quang là một tỉnh miền núi.
Có 22 dân tộc anh em cùng sinh sống ở tất cả 7 huyện, thành phố trên địa bàn.
Trong đó, dân tộc Tày có tỷ lệ dân số đứng thứ hai sau dân tộc Kinh.
Người Tày ở Tuyên Quang còn lưu giữ cả một kho tàng tri thức dân gian độc đáo.
Bắt nguồn trong lao động, sản xuất và trong các nghi lễ hội hè.
Trong đời sống xã hội, đồng bào Tày gắn bó với nền văn minh lúa nước từ hàng.

Trên suốt một dẻo núi non của tỉnh Tuyên Quang.
Các bản làng của đồng bào thường sống cộng cư bên những thung lũng.
Lấy việc canh tác nông nghiệp làm nghề chính để tồn tại, phát triển.
Công việc đó phụ thuộc nhiều vào các yếu tố tự nhiên như đất, nước, mưa, nắng, bão, lụt.
Người nông dân sản xuất luôn phải xem xét các yếu tố tự nhiên.
Và dựa vào kinh nghiệm dân gian của mình để áp dụng trong lao động sản.

Chính từ sự gắn kết này mà trong kho tàng tri thức dân gian của đồng bào.
Mang dấu ấn đậm nét của lối canh tác thủ công truyền thống.
Các giá trị văn hóa truyền thống này sẽ thực sự bền lâu.
Khi các giải pháp bảo tồn luôn được thực hiện một cách có trách nhiệm ở mỗi địa phương.
Ông Tống Đại Hồng là một người con dân tộc Tày.
Sinh ra và lớn lên tại vùng đất Tân Mỹ, huyện Chiêm Hóa, Tuyên Quang.
Đây là vùng đất thấm đẫm giá trị văn hóa phi vật thể của người Tày.
Như hát then, tính tẩu, hát cọi, hát phong sư.
Đặc biệt, hát quan làng đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu được.
Trong cuộc sống của người Tày nơi đây.
Tuy đã nghỉ hưu nhưng ông Tống Đại Hồng vẫn say sưa với công việc nghiên cứu.
Sưu tầm văn hóa dân gian với hàng trăm bài hát cọi, hát then, hát quan làng.

Sách Văn quan làng dày hơn 400 trang, được in bằng ba thứ chữ.
Chữ Việt, chữ Nôm Tày và chữ Tày Latin do Nhà xuất bản Văn hóa Dân tộc ấn hành năm 2000.
Đã trở thành cuốn cẩm nang khi tìm về các giá trị văn hóa của đồng bào Tày ở Tuyên Quang.
Đi sâu vào nghiên cứu mới thấy hết được giá trị của lối hát độc đáo này. Linh ơi.
Của đồng bào Tày ở Tuyên Quang, đặc biệt là những vần điệu hát văn quan làng.
Từ khi đi, đến, vào nhà gái, đồng bào cũng có bài hát ứng khẩu phù hợp.
Từng câu, từng từ, từng ý của văn quan làng thật ý nghĩa và sâu sắc.
Từ đây, nhiều đôi trai gái Tày đã nên vợ thành chồng.
Và dù có những người con dân tộc Tày đã rời xa quê hương, bản quán để lập nghiệp trên khắp mọi miền đất nước.
Nhưng khi nói đến đám cưới truyền thống của quê hương.
Những âm điệu quan làng lại vọng về xốn xang trong lòng. Tâm vui vẻ ơn cân coi chấp bà lê tén công mà thôi nó. Làng.
từ khi đi đến vào nhà gái đồng bào cũng có bài hát ứng khẩu phù hợp
Khăn gì không ạ? Đi vào nghiên cứu cái văn hóa Tày thì phải nói đây là một kho tàng hết sức đồ sộ và vô cùng phong phú. Nhưng nó có một cái rất đáng tiếc là gần như không có sách vở ghi lại được gì bao nhiêu cả.
Cho nên tất cả chỉ là truyền khẩu, truyền miệng và nằm trong dân gian.
Thế thì chúng tôi phải đi vào các làng bản tìm những người già để hỏi.
Và thậm chí là nhiều cái phong tục mà tôi thấy rất hay nhưng bây giờ không đủ tư liệu để giải thích.
Và bây giờ vẫn đang là những câu hỏi hết sức thắc mắc.
Cho nên đấy là cái khó khăn nhất trong cái quá trình tìm hiểu văn hóa Tày.
Nó không có sách vở.
Để ghi lại những cái đó.
Thế mà bây giờ chỉ hỏi thì hỏi.
Cái thế hệ bây giờ đến 8, 90 tuổi nhiều người đã lẫn rồi.
Chỉ còn một vài ông già thì cũng không nhớ được bao nhiêu.
Còn thế hệ trẻ gần như không biết.
Thì đấy là cái khó khăn nhất của chúng tôi khi mà làm về văn hóa Tày.
Ông đã có cả một bộ sách về văn quan làng.
Đây là công trình được đánh giá là có quy mô nhất, đồ sộ nhất từ trước tới nay.
Thì ông đã phải mất bao nhiêu lâu để hoàn thiện nó?
Và giá trị của công trình này như thế nào đối với việc tiếp nhận văn hóa Tày?
Thưa ông Tống Đại Hồng.
Trong quá trình nghiên cứu về văn hóa Tày thì chúng tôi thấy là người Tày có một cái phong tục rất hay.
Thì đấy chính là cái sử dụng văn quan làng trong các lễ đó, lễ cưới của người Tày.
Thế thì tôi thấy rằng là trên thế giới này ít có một tộc người nào mà toàn bộ thủ tục nghi lễ đón dâu.
Từ đầu cho đến cuối, từ đoàn nhà trai đến nhà gái.
Mời nước, mời chầu, mời khách vào nhà, nộp đại lễ, nộp tiểu lễ.
Xin dâu ra cửa rồi lạy cha lạy mẹ.
Tất cả là bằng hàng trăm bài hát.
Không nói vo với nhau một câu nào.
Đây là một điều hết sức của dân tộc là hết sức đặc biệt.
Không mấy khi có một dân tộc như thế.
Mà tất cả những cái đấy người ta đã thành mẫu hóa.
Viết thành những cái bài văn quan làng mẫu hàng vài trăm bài.
Và viết bằng chữ Nôm Tày nó cách đây đã vài trăm năm rồi.
Thế tôi nghĩ rằng là như vậy.
Cái cộng đồng này trong lịch sử phải có một cái thời gian.
Mà cái văn hóa của họ phát triển rất rực rỡ.
Người ta mới làm được cái điều đấy.
Thế thì tôi thấy rằng là cái văn quan làng trong lễ cưới.
Nó chứa đựng rất nhiều cái nghi lễ.
Mà nó cực kỳ là nhân văn.
Cực kỳ là hay.
Cho nên là chúng tôi cũng tập trung vào để nghiên cứu cái văn quan làng này.
Tức là những cái lễ mà tôi thấy ở các dân tộc khác người ta không có.
Ví dụ trong văn quan làng người ta nêu lên là cái lễ khô ướt.
Khi đón dâu, chàng rể dâng lên mẹ vợ một cái tấm vải 12 sải.
Và một cái bài hát do ông quan làng, bà quan làng hát lên là.
Mẹ nuôi cô con gái này đã mất bao nhiêu năm.
Giường khô chiếu ướt.
Rách bao nhiêu bộ quần áo.
Nay đáng nhẽ cô con gái này phải ở nhà để mà phụng dưỡng cha mẹ lúc tuổi già.
Nhưng mà theo phong tục tập quán con lại đón về làm dâu nhà con.
Tức là cô gái này.
Lại phải về phục vụ bên nhà con.
Con không biết lấy gì để cảm ơn mẹ.
Và chỉ có một tấm vải này dâng lên mẹ.
Để mẹ may bộ quần áo mới.
Để đỡ đần những cái bộ mà trước đây đã rách nát.
Thì tôi cho là giá trị vật chất của cái lễ đấy quá nhỏ nhoi.
Thế nhưng mà cái ý nghĩa nhân văn thì cực kỳ lớn.
Nó không phải là vàng cây vàng lá.
Nó không phải là nhẫn, là vòng.
Nhưng mà nó lại nói lên được cái bài hát đấy.
Hát lên, nhiều người xúc động rơi nước mắt.
Rất nhân văn.
Thì tôi cho là trong cái văn quan làng.
Thì nó tôi có nó mấy trăm bài.
Tôi có soạn ra là 162 bài.
Tức là 162 cung.
Đấy, để coi như là điển hình cho các cái từng cái tình tiết một.
Ở trong diễn ra trong cái lễ đám cưới.
Thì chọn lấy những cái mẫu đó.
Và chúng tôi có biên dịch lại.
Sửa sang lại cho nó phù hợp.
Sinh sống cộng cư cùng với thiên nhiên.
Nên cả một kho tàng văn hóa truyền thống.
đã bồi đắp qua nhiều thế hệ đồng bào Tày ở Tuyên Quang.
Cùng với nghi lễ thờ cúng.
Và các nghi lễ hội hè khác.
Thì đồng bào Tày từ lâu.
Đã luôn tự hào về làn điệu hát then của dân tộc mình.
Làn điệu hát then tính tẩu.
Không chỉ có ở đồng bào dân tộc Tày tại Tuyên Quang.
Mà còn được gìn giữ lâu bền.
Trong cộng đồng dân tộc Tày của cả nước.
Từ những câu chuyện được lưu truyền.
Trong tâm thức đồng bào Tày.
Có thể thấy, lời hát then.
Cùng cây đàn tính.
Đã ra đời từ rất lâu.
Trở thành sản phẩm tinh thần đi vào thần thoại.
Đi vào đời sống sinh hoạt tinh thần phong phú của đồng bào.
Vùng Tuyên Quang mình, Chiêm Hóa, Na Hàng.
Thì có hát then, hát cọi.
Gọi là lượn cọi.
Hát then thì là.
Một cái làn điệu hát trong nghi lễ.
Ngày xưa người ta làm then.
Tức là chỉ cúng thôi.
Trong cái nghi lễ cúng then giải hạn.
Rồi là then cầu mùa, cầu màng, cầu may.
Rồi tất cả những cái.
Là cái nghi lễ cầu cúng.
Trong tâm linh của người Tày.
Thì người ta làm then.
Sau này thì then đã được cải biên đi.
Để mà phục vụ cho văn nghệ.
Rồi đời sống văn hóa.
Thì gọi then.
Riêng lượn cọi là hát giao duyên của nam nữ.
Là một cái mảng hoàn toàn khác với then, cho mình cứ gọi là then cọi.
Thì nói cho nó liền thôi.
Tức là gọi một bên ngoại bên nội.
Bên trong và bên ngoài.
Làng khác đến đối với làng này.
Cho nên cái tiếng còi nó cao vút.
Lên qua những cái ngọn núi thung sâu.
Để từ bên này hát sang bên kia.
Nó cực kỳ hay luôn.
Bản của đồng bào dân tộc Tày.
Ở Tuyên Quang.
Thường ở chân núi hay ven suối.
Tên bản thường gọi theo tên đồi núi.
Đồng ruộng, khúc sông.
Nhà ở của đồng bào Tày.
Thường là nhà sàn có truyền thống.
Từ rất lâu đời.
Người Tày xưa chọn nơi lập làng.
Cần có 3 yếu tố.
Gần nguồn nước.
Thế đất phải bằng phẳng.
Có thể khai phá ruộng nương.
Đồng thời, làng đó phải dựa vào sườn núi.
Trong văn hóa của đồng bào Tày.
Thì nguồn nước được ưu tiên hàng đầu.
Vị trí mà người xưa chọn.
Để lập bản, lập làng.
Đều sẽ là cạnh những mỏ nước.
Hay những con sông, con suối.
Điều này vừa tiện.
Cho sinh hoạt trong đời sống.
Vừa thuận cho việc canh tác nông nghiệp.
Chăn thả ra súc.
Cả một kho tàng văn hóa truyền thống.
Chứa đựng không chỉ về phương diện lịch sử.
Mà còn chứa đựng cả giá trị văn hóa.
Mang tính biểu tượng.
Và nhất là sự cố kết trong cộng đồng dân cư.
Đang được đồng bào Tày ở Tuyên Quang.
Phát huy trong đời sống xã hội.
Trong dòng chảy.
Của các giá trị truyền thống. Không thể.
Không nhắc đến văn hóa ẩm thực của đồng bào.
Không quá sang trọng.
Càng không cầu kỳ.
Ẩm thực Tày thật mộc mạc, giản dị.
Như chính con người nơi đây vậy.
Những món ăn ở đây.
Từ nguyên liệu đến cách chế biến.
Mang đậm hương vị cổ xưa.
Đều là những nguyên liệu sẵn có của địa phương.
Như xôi ngũ sắc.
Cơm lam, thịt chua.
Thịt trâu khô, mắm cá ruộng.
Rượu ngô, rượu thóc men lá.
Đó là cả một nền ẩm thực.
Được sản sinh.
Bồi đắp qua nhiều thế hệ đồng bào.
Mang đậm phong cách.
Của núi rừng Tuyên Quang.
Văn hóa ẩm thực.
Thì tôi thấy rằng là.
Có một điểm.
Mà mình rất muốn nói.
Tại sao trong lễ cưới của người Tày?
Người ta chỉ dùng.
Bánh chưng và bánh dày.
Từ lễ ăn hỏi.
Cho đến lễ cưới.
Trong khi là người Kinh.
Thì bánh phu thê.
Gọi là su xê.
Nhưng bánh đấy cũng chỉ là tượng trưng.
Chứ cũng không phải cho cả làng cùng ăn.
Nhưng cái bánh chưng bánh dày này.
Thì người ta.
Người ta căn cứ vào cái lượng khách.
Và đến ăn của cái lễ cưới.
Thì người ta mới thách.
Là sau này thì cả trong mâm.
Là phải có bánh chưng, có bánh dày.
Thì bánh chưng.
Là tượng trưng cho.
Còn bánh dày là tượng trưng cho âm.
Đây là hai loại bánh.
Tượng trưng cho âm dương.
Tượng trưng cho trời đất.
Tượng trưng cho nam nữ.
Người Tày xưa ở Tuyên Quang.
Có cuộc sống hòa đồng với thiên nhiên.
Và biết tận dụng nguồn lợi tự nhiên.
Để phục vụ cho đời sống của mình.
Có hệ thống tri thức dân gian.
Về sản xuất.
Về mùa vụ.
Người Tày cũng có quan niệm vạn vật hữu linh.
Họ cho rằng.
Mọi sinh vật và vật vô tri.
Đều có một linh hồn trú ngụ.
Dần dần, những niềm tin.
Vào lực lượng siêu nhiên.
Và hệ thống thần thánh hình thành.
Và in đậm trong tiềm thức của người Tày.
Cùng với ảnh hưởng của Tam giáo.
Việc thờ cúng thánh thần.
Cầu khấn thần nông phù hộ.
Cho việc sản xuất nông nghiệp của người Tày.
Được hình thành, phát triển.
Mảnh đất con người.
Và cách sống cộng cư.
Từ lâu đời.
Đã tạo nên một kho tàng tri thức dân gian.
Cho đồng bào dân tộc Tày.
Việc gìn giữ, phát triển.
Các tri thức đó.
Là cả một quá trình dài.
Của các cấp, các ngành.
Và đặc biệt là ý thức.
Từ chính cộng đồng dân cư.
Trước sự giao thoa văn hóa.
Vào nhịp sống hiện đại hôm nay.
Chính các giá trị văn hóa dân gian từ kho tàng.
Tri thức đó sẽ bồi đắp cho mỗi thế hệ đồng bào Tày.
Ở Tuyên Quang.
Ngày càng phát triển về mọi mặt.
Trong đời sống xã hội.
Phóng sự đồng bào Tày ở Tuyên Quang.
Và kho tàng tri thức dân gian.
do Đài Phát thanh và Truyền hình tỉnh Tuyên Quang thực hiện.
Đã kết thúc chuyên mục Trang địa phương.
Của truyền hình nhân dân hôm nay.
Và xin kính chào tạm biệt.